Năm 2017, lượng phụ phẩm tôm của cả nước là trên 320.000 tấn, dự kiến đến năm 2025 sẽ tăng thêm 60%.
Thông thường những phụ phẩm này được xem là phế phẩm, có khi xử lý không khéo lại gây ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, trái lại nó được xem là mỏ vàng của ngành tôm.
Vì nếu chúng ta biết ứng dụng công nghệ sẽ sớm tạo ra các sản phẩm có giá trị cao.
Theo báo cáo được nêu trong hội thảo quốc tế công nghệ và giải pháp nâng cao giá trị ngành phụ phẩm tôm Việt Nam.
Hiện nay ngành tôm chiếm vị trí quan trọng hàng đầu trong sản xuất nông nghiệp Việt Nam.
Mặt hàng tôm chiếm khoảng 50% tỷ trọng xuất khẩu ngành thủy sản.
Trong đó vùng đồng bằng sông Cửu Long là khu vực nuôi tôm lớn nhất cả nước.
Với 94,3% nuôi tôm sú và 75,8% nuôi tôm chân trắng.
Gắn liền với sự gia tăng về sản lượng là sự tăng lên của.
Số lượng phụ phẩm. Trong khi đó, ít ai biết rằng phụ phẩm tôm lại có nhiều giá trị khác.
Trong cái phụ phẩm tôm á, là có khoảng 10 đến 12% protein, 8 đến 10% khoáng, 4% chitin, khoảng dưới 1% dầu.
Và nó có khoảng 500 ppm cho astaxanthin.
Nếu mà tất cả cái đó mà thu hồi được tinh chế, nó là giá trị rất là lớn.
Và ngược lại là lại không có ô nhiễm.
Riêng năm 2017, lượng phụ phẩm tôm của.
Nước lên đến trên 320 tấn, dự kiến đến năm 2025 sẽ tăng thêm 60.
Đây được xem là tiềm năng, là mỏ vàng của ngành tôm.
Nếu chúng ta biết ứng dụng khoa học công nghệ để tái chế biến.
Cái định hướng của chúng ta là làm sao nghiên cứu, làm sao chuyển đổi.
Làm sao sản xuất chuyển những cái nguồn phụ phẩm tôm này thành những sản phẩm giá trị.
Như là chitin, chitosan, sản phẩm protein thủy phân.
Chất màu và các hoạt chất sinh học.
Như cụ thể như đối với sản phẩm chitin thì chúng ta có thể chuyển tiếp thành chitosan.
Từ chitosan có thể làm ra nhiều sản phẩm trên nền chitosan.
Và những sản phẩm này như chúng ta biết đều có những giá trị rất lớn.
Mà trên thế giới nhiều nước phát triển đã nghiên cứu, đã sản xuất ra ở quy mô lớn.
Cũng tại hội thảo quốc tế công nghệ và giải pháp nâng cao giá trị ngành phụ phẩm tôm Việt Nam.
các đại biểu chuyên gia còn chia sẻ nhiều thông tin về sản phẩm chitoyan
Chia sẻ nhiều kinh nghiệm và chiến lược phát triển ngành phụ phẩm tôm ở các nước đang phát triển.
Theo đó, nếu ứng dụng công nghệ thành công trên phụ phẩm tôm.
Sẽ là một hướng mở đầy tiềm năng cho nhiều phụ phẩm thủy sản, hải sản khác tại Việt Nam.